Dữ liệu ban đầu của ba nghiên cứu mới đây về biến thể Omicron cho thấy Omicron không gây ra tình trạng bệnh nặng như biến thể Delta.
Ba nghiên cứu mới ở Nam Phi, Scotland và Anh đã cho thấy những biến thể Omicron nhẹ hơn biến thể Delta.
Bên cạnh đó, thông tin đáng quan tâm là làn sóng lây nhiễm biến thể Omicron dường như đã lên đến đỉnh điểm ở Nam Phi.
Tuy nhiên, các chuyên gia y tế công cộng cho biết Omicron rất dễ lây nhiễm nên có khả năng sẽ làm tăng số ca nhập viện và những người chưa được tiêm chủng vẫn cần phải rất cẩn trọng.
Nghiên cứu mới của Nam Phi cho thấy nguy cơ nhập viện ở những trường hợp Omicron thấp hơn khoảng 70% so với những người bị nhiễm các biến thể SARS-CoV-2 khác.
Tuy nhiên, nhóm nghiên cứu cũng cảnh báo rằng dữ liệu nghiên cứu của họ được thu thập trong giai đoạn đầu của làn sóng biến thể Omicron, khi mà những người có các triệu chứng nhẹ được nhập viện với tỷ lệ mắc bệnh còn thấp.
Bên cạnh đó, vì biến thể Omicron dễ gây nhiễm bệnh ở những người đã từng mắc COVID-19 nên có thể dẫn tới nhiều trường hợp nhẹ hơn.
Mặc dù Omicron có thể qua mặt các kháng thể được sản sinh trước đó, nhưng nó khó tránh khỏi các đáp ứng miễn dịch sau đó của cơ thể nhằm ngăn chặn tình trạng bệnh trầm trọng.
Thực tế, khoảng 70% số người trong nghiên cứu đã từng bị mắc COVID-19 trước đó và 30% đã được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Hai nghiên cứu độc lập của Anh đã củng cố kết quả nghiên cứu ở Nam Phi, nơi các nhà nghiên cứu một lần nữa nhận thấy số ca nhập viện giảm.
Ở các trường hợp nhiễm biến thể Omicron. Cụ thể, trong tháng 11 và tháng 12 năm 2021, nhiễm biến thể Omicron ở Scotland có liên quan đến việc giảm.
2 phần 3 nguy cơ nhập viện so với biến thể Delta. Bên cạnh đó, các nhà nghiên cứu ở Anh nhận thấy rằng bệnh nhân nhiễm Omicron có nguy cơ phải nhập viện.
Thấp hơn 15 20% so với bệnh nhân nhiễm Delta và những bệnh nhân này có ít nguy cơ phải nằm viện điều trị hơn 40.
Các nhà khoa học tại Đại học Hoàng gia London nước Anh đã đưa ra giả thuyết rằng khả năng miễn dịch có được trước đây.
có thể giảm bệnh nhân nhiễm omicron
Phần giúp cho tình trạng bệnh nhẹ hơn khi nhiễm biến thể Omicron.
Giáo sư Mark Woolhouse, chuyên gia về các bệnh truyền nhiễm tại Đại học Edinburgh, nước Anh cho biết biến thể Omicron vẫn có thể khiến rất nhiều người phải nhập viện một cách nhanh chóng.
Các nhà nghiên cứu lưu ý rằng những kết quả này mới chỉ là sơ bộ và số liệu thống kê có thể thay đổi khi các ca lây nhiễm chuyển sang những người cao tuổi gây nguy cơ nhập viện cao hơn.
Theo các nhà khoa học, biến thể Omicron đã lan rộng đến tất cả 50 bang của Mỹ khi kỳ nghỉ lễ đang đến gần.
Một điểm đáng mừng là cơ quan quản lý thực phẩm và dược phẩm Mỹ FDA đã cấp phép cho thuốc viên đầu tiên điều trị COVID Paxlovid do Pfizer phát triển, được phép sử dụng điều trị cho bệnh nhân COVID-19 từ 12 tuổi trở lên có nguy cơ bị bệnh nặng. Pfizer cho biết thuốc viên này có tác dụng chống lại biến thể Omicron.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ, trong khi hơn 204 triệu người Mỹ được tiêm đủ hai mũi vaccine, thì cho đến nay mới chỉ có 63,2 triệu người được tiêm mũi vaccine tăng cường, tức mũi vaccine thứ ba.
Cũng theo CDC Mỹ, mũi vaccine tăng cường giúp cơ thể bảo vệ mạnh nhất chống lại nguy cơ nhiễm biến thể Omicron. Một số quốc gia đã tiêm vaccine phòng COVID-19 cho 80% dân số của họ, trong khi hiện chỉ có 62% người Mỹ được tiêm phòng.
Christina Ramirez, chuyên gia thống kê sinh học tại Đại học California, Los Angeles, nước Mỹ cho biết, để làm chậm sự lây lan của Omicron, chúng ta nên thực hiện test nhanh COVID-19 trước các sự kiện, kỳ nghỉ lễ. Trong trường hợp cần.
Tụ họp thì nên tụ họp ngoài trời, nếu ở trong nhà thì nên gần nơi thông thoáng hoặc áp dụng các biện pháp cải thiện hệ thống thông gió để giảm nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh. Theo Zing.vn, lịch sử dường như đang lặp lại. Lúc này, hàng loạt các quốc gia từ châu Âu tới châu Á đang đối mặt với mùa nghỉ lễ u ám bởi làn sóng ca mắc COVID-19 mới tồi tệ chưa từng có, theo Guardian. Mùa Giáng sinh năm 2020 từng bị biến chủng Alpha phá hỏng. Năm nay, biến chủng Omicron một lần.
nếu ở trong nhà thì nên tụ họp ngoài trời nếu ở trong nhà thì nên gần nơi thông tin
nếu ở trong nhà thì nên tụ họp ngoài trời nếu ở trong nhà thì nên tụ họp ngoài trời
Dường như là phiên bản lặp lại của năm 2019.
Tại Anh, số ca mắc COVID-19 bùng nổ chỉ trong vài tuần ngắn ngủi trước dịp nghỉ lễ.
Tuy nhiên, có những sự khác biệt rõ ràng, tỷ lệ nhập viện và tử vong vì COVID-19 hiện nay vẫn thấp hơn nhiều so với năm ngoái.
Các nghiên cứu mới cho thấy tỷ lệ ca bệnh nặng do biến chủng Omicron thấp hơn nhiều so với các chủng virus trước đây như Delta.
Các nhà khoa học nhận định kết quả nghiên cứu mới là tin tốt lành, tuy nhiên các quốc gia vẫn cần cảnh giác.
Số ca mắc covid mười chín mỗi ngày vẫn đang tăng nhanh.
Ở Anh, số ca COVID-19 trong 24 giờ lập kỷ lục hôm 24 tháng 12 với 122.000 trường hợp.
Chỉ trong tuần qua, khoảng 1,7 triệu người Anh đã mắc COVID-19.
Trong khi đó, giới chức y tế Pháp ngày 25 tháng 12 thông báo số ca mắc COVID-19 mới đạt 6 con số, với 104.611 trường hợp, theo AFP.
Con số kỷ lục mới của Pháp được đưa ra giữa lúc các quan chức nước này bày tỏ lo ngại về sự lây lan nhanh chóng của biến chủng Omicron.
Cùng ngày, Italy cũng chứng kiến mức tăng.
Kỷ lục ngày thứ ba liên tiếp với 54.762 trường hợp mới, phá vỡ kỷ lục 50.599 trong ngày trước đó, theo Reuters.
Trong khi đó, dịch bệnh vẫn tiếp tục lan rộng tại Australia khi nước này liên tục ghi nhận kỷ lục mới về số ca COVID-19.
Ngày 25 tháng 12, Australia ghi nhận 9.947 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Bang đông dân nhất Australia là New South Wales có thêm 6.394 ca mắc COVID-19 kỷ lục mới, cùng 70 trường hợp nhập viện trong đêm.
Điều đáng chú ý là phần lớn ca mắc COVID-19 mới xảy ra với người trưởng thành ở độ tuổi thanh niên.
Các nhà khoa học cảnh báo, một khi biến chủng Omicron bắt đầu lan rộng trong nhóm người cao tuổi, độ tuổi dễ bị tổn thương hơn, tỷ lệ bệnh nhân nặng phải nhập viện sẽ tăng đột biến.
Mặt khác, một bộ phận lớn người dân đã được tiêm đủ liều vaccine, thậm chí là liều vaccine bổ sung, giúp tạo ra hệ miễn dịch đủ để bảo vệ cơ thể trước biến chủng Omicron.
Hiện vẫn cần thêm thời gian để đánh giá tỷ lệ bao phủ vaccine cao tác động như thế nào tới cuộc chiến chống biến chủng mới.
Trong khi chờ có đủ dữ liệu khoa học, vẫn sẽ cần các biện pháp phù hợp để bảo vệ sức khỏe cộng đồng, theo Guardian.
Chắc chắn có độ chênh lệch giữa thời điểm nhiễm bệnh và nhập viện.
Trong khoảng thời gian đó, cần có các chính sách phù hợp, điều vốn không đơn giản, giáo sư Mark Huao, chuyên gia dịch tễ học Đại học Edinburgh cho biết.
Nhiều nhà khoa học tin rằng các bằng chứng hiện nay cho thấy biến chủng Omicron không gây ra bệnh nặng như các biến chủng virus trước đây.
Các nghiên cứu tại Scotland, Anh và Nam Phi ủng hộ lập luận này.
Tôi tin rằng biến chủng Omicron là bước đầu tiên trong quá trình virus biến đổi, gây ra những triệu chứng lành tính hơn cho con người, giáo sư Julian Tang, chuyên gia bệnh đường hô hấp Đại học Leicester nói.
Theo ông Tăng, virus đang tiến hóa theo hướng khiến người nhiễm bệnh không bị quá nặng.
Khi đó, người bệnh vẫn có thể tiếp xúc với xã hội và lây lan virus ra cộng đồng.
Về một khía cạnh nào đó, đây là một tiến hóa có lợi cho virus và phần nào đó ít có hại cho con người.
Tuy nhiên, không loại trừ nguy cơ khi virus lan rộng, virus sẽ tiếp tục đột biến và trở thành biến chủng mới có động lực cao hơn.
Quan chức y tế một số quốc gia dự đoán COVID-19 cuối cùng sẽ giống như cúm, khi đó con người sẽ cần tiêm vaccine mới để đối phó với những biến chủng mới xuất hiện mỗi năm.
Tuy nhiên, giáo sư Martin Huber của Đại học Y tế London lại có quan điểm ngược lại.
Ông cho rằng virus SARS-CoV-2 sẽ giống như các chủng virus.
Corona gây ra cảm lạnh.
Virus corona sẽ không xuất hiện chủng mới mỗi năm.
Lý do chúng ta bị cảm lạnh mỗi mùa đông là bởi khả năng chống lại virus corona của hệ miễn dịch không tồn tại lâu, giáo sư Heber nói.
Dù vậy, chuyên gia Đại học London cũng nhận định con người sẽ cần tiêm vaccine hàng năm để khắc phục điểm yếu của hệ miễn dịch ngắn hạn.
Tôi nghĩ virus sẽ tự tiến hóa để trở nên lây lan mạnh hơn, nhưng động lực thấp hơn, và sẽ đến lúc chúng ta chỉ cần tiêm vaccine cho những người dễ bị tổn thương, giáo sư Tang của Đại học Leicester.